Cây tiêu này là nhờ sự quan tâm của Ủy ban xã giúp đỡ trồng, chứ mình tự trồng là cây chết hết. Mình phải bón phân rồi chăm sóc cho nó lớn, không là phụ công cán bộ.
Kể từ đầu tháng 11 vừa rồi, khi những gốc tiêu đầu tiên được trồng xuống tại bản Cà Ròng, sáng nào chị Y Quyết và mấy chị em cũng sang chăm nom.
Không có nhiều cây sống sót được trong cái khí hậu giá buốt và khắc nghiệt tại xã miền núi biên giới này.
Đó là một thách thức không nhỏ, nhưng dù chỉ là một hai cây còn sống cũng đã gieo vào lòng họ thêm nhiều hy vọng.
Bưởi còn chồi, ắt sẽ nảy cây.
Chưa nhìn thấy cây tiêu này bao giờ, nhưng cán bộ đưa về, lên tận bản mình đào hố, đóng cọc, dạy mình trồng. Họ ở đây cả tháng trời.
Khi mà thực hiện cái đề án chương trình 135, 134, 167 của Chính phủ về với người dân thì cái ý thức người dân ở đây là đầu tiên người ta nhận thức là rất khó khăn.
Họ chỉ trông chờ và ỷ lại vào nhà nước của trên cấp.
Nhưng khi mà các dự án về thì bản thân tôi cũng giống như các đồng chí trong ban thường vụ, cũng giống như đảng ủy.
Cũng rất trăn trở.
Làm sao để mà dân họ nhận thức được, họ biết cầm được cái cuốc, họ biết cầm được cái cày, họ biết ngay đi làm để mà đeo cái hạt nọ rồi trồng được cái kia.
Thực hiện cái đề án tăng cường bộ đội biên phòng về giữ chức phó bí thư và sinh hoạt chi bộ bản.
Thì bước đầu khi vào làm nhiệm vụ.
Thì bản thân tôi là cảm thấy là vẫn rất khó khăn.
Vì bước đầu mình chưa quen với công việc.
Tôi là một người lính thì chỉ biết là mang vác súng ống và chiến đấu thôi.
Còn về công tác mà để làm công tác chính trị thì lúc nữa tôi nghĩ là mình không thể làm được.
Từ đồn biên phòng Cồn Roàng, Trung tá Lân nhận nhiệm vụ về làm phó bí thư Đảng ủy xã Thượng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Ngày đó hay tin anh quyết tâm về bản.
Nhiều đồng đội cũng như gia đình không khỏi ngỡ ngàng và lo lắng.
Bởi Thượng Trạch dù chỉ cách trung tâm huyện chừng 30 cây số, nhưng nổi tiếng là một vùng đất khó khăn, lạc hậu.
Lúc đó chỉ có một con đường đất dẫn từ quốc lộ vào đến địa bàn xã.
Bà con trăm phần là đồng bào dân tộc Paco, Vân Kiều.
Bà con ở đây thì từ xưa đến giờ thì không có một cái chi thu nhập được.
Chỉ có làm để mà ăn thôi, còn cái bán để mà có tiền không có.
Có bản cách xa trung tâm trên 30 km, cho đi mà nếu chúng tôi tới bản xa nhất thì phải trong một ngày.
Bước đầu thì mình chưa làm được, rồi mình phải hỏi, mình phải học, thường xuyên phải nghiên cứu tài liệu.
Khi tôi vào đảm nhiệm đây thì gồm 13 đồng chí đảng ủy viên thì chỉ có một đồng chí là đại học cán bộ tăng cường gì cái lên.
Còn chủ yếu là đồng bào trên đây là trình độ lớp 1, lớp 2 nên về cái nhận thức và cái công tác Đảng họ rất yếu.
Chúng tôi cho lên thì các chi bộ hầu như là không sinh hoạt.
Chỉ có đợi đến khi Đảng ủy là họp.
Triển khai một số gì thôi. Thực tế đó tại Thượng Trạch đã thôi thúc anh Lân nghĩ cách củng cố lại bộ máy.
Anh bàn bạc với cấp ủy thành lập ra 22 tri bộ, đồng thời cắt cử 4 đồng chí trong ban thường vụ đảng ủy xã.
Phụ trách 4 cụm dân cư để tiện chỉ đạo các hoạt động, rồi dần dà lấy đó làm nền để thực hiện tiếp các công việc khác.

Thì tôi luôn luôn luôn bám sát địa bàn để cùng ăn, cùng ở, cùng làm, cùng nói tiếng dân tộc với họ.
Để mà một là để tìm những cái người có là những người có cái tâm huyết, rồi có nhiệt huyết, rồi có trình độ, có năng lực, có uy tín để mình kết nạp vào Đảng.
Để kết nạp vào Đảng rồi thì để mình xây dựng để công tác chính quyền.

Thì đảng viên thì người dân họ chưa định hình ra đảng như thế nào.
Nhưng từ ngày mà đã có chi bộ về tới bản thì bản nào cũng có chi bộ thì nhiều người đã tích cực phấn đấu và cố gắng phấn đấu để mà trở thành được người đảng viên.
Họ phải biết rằng là một người đảng viên là trụ cột trong một cái xã hội để mà đưa được con em của họ là ngày càng phát triển và ngày càng là cải tiến tiên tiến và để ngang tầm với các dân tộc khác.
Kể từ ngày có Trung tá Lân tăng cường về bản, những người trẻ như anh Mê vui lắm.
Là một trong số ít người ở xã được học hết lớp 9, anh về quê mang theo mong muốn giúp dân, giúp bản đẩy lùi cái nghèo nàn lạc hậu.
Nhưng trước nay chẳng ai bày cách làm như thế nào và bắt đầu từ đâu.
sự nhiệt thành của anh lân đã tiếp thêm lửa cho những đảng viên trẻ

Họ từ chỗ chưa biết Đảng là như thế nào, giờ đã trở thành đồng chí sát cánh cùng anh trên mặt trận.
Chống lại giặc đói giặc rốt.
Nhờ cái tài thuyết phục.
Truyền cảm hứng chỉ dạy của anh Lân.
Mà từ năm 2011 đến nay.
Thượng Trạch đã kết nạp được.
Trên 160 đảng viên.
Trong đó phần đông là người rất trẻ.
Mình phải tìm những cái người.
Ít nhất phải có trình độ lớp 9 trở lên.
Để mà đưa vào trong hàng ngũ Đảng.
Từ năm 2011 đến giờ.
Thì hầu như chi bộ bản.
Bây giờ là toàn là những đảng viên trẻ.
Tuổi đời chỉ có.
Là sinh năm 88 cho đến năm 93.
Lực lượng bây giờ là mạnh.
Chi bộ ngày càng là hoàn thiện.
Hiện tại bây giờ cái số cán bộ trẻ.
Thì phần lớn cơ bản.
Là đều tốt nghiệp.
Trung học cơ sở cả.
Cũng có một số cán bộ đảng viên mới.
Là tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và có một số đồng chí ấy.
Thì đã có đi tham gia đọc.
Các lớp nghề và kể cả cái trường trung cấp.
Lực lượng trẻ.
Là họ rất tâm huyết.
Hai nữa bây giờ trình độ.
Mà lớp trẻ bây giờ là năng động.
Có tầm suy nghĩ.
Chính xa.
Và đã được tôi luyện qua.
Những cái đào tạo về kiến thức.
Bồi dưỡng kiến thức cũng như được tập huấn.
Thì trước đây họ chưa nhận thức được.
Chuyện đi học, đi hành thế nào.
Từ ngày có bộ đội biên phòng.
Rồi có thành lập được các chi bộ.
Thì những người đảng viên trẻ.
Người ta năng động, người ta lấy đó.
Để người ta tuyên truyền lại cho bà con.
Những ông già bà lão trước đây.
Cái nhận thức kém, bây giờ đã phải nghe con cháu.
Vì con sẽ xây dựng được một cái xã hội.
Nên cuộc sống của bà con.
Đến bây giờ là ngày càng ổn định.
Phát triển hơn, có của ăn của để.
Vậy là lần đầu tiên.
Bà con xã Thượng Trạch biết làm chuồng.
Nhốt gia súc, biết trồng sắn trồng keo.
Những bài học vỡ lòng.
Được Trung tá Lân cầm tay chỉ việc.
Cứ thế ngấm dần, ngấm dần.
Chung quy lại thì mình phải bắt tay chỉ việc.
Mình phải làm thì bà con họ mới hiểu được.
Khi mình đã làm.
Bà con hiểu được thì bà con họ làm dần dần.
Đến bây giờ họ đã quen.
Nhưng có một số hộ gia đình bây giờ họ tự làm.
Họ tự mua giống, họ tự về làm.
Họ cũng chưa.
Một số bà con không trông chờ ỷ lại.
Cái vốn của nhà nước mà họ tự bỏ tiền họ ra.
Để họ làm họ trồng nó thu hoạch.
Chị Y Quyết phấn khởi lắm.
Vì vừa bán được hai con bò.
Gần 40 triệu đồng.
Học từ Trung tá Lân, chị chăn nuôi.
Thêm cả trồng rừng, giờ là nhà.
Khá nhất bản.
Người phụ nữ đã sống.
Gần nửa cuộc đời.
Giờ mới biết đến cảm giác của việc no cái bụng.
Hơn thế lại còn có tiền.
Dành dụm trong nhà phòng khi ốm đau.
Và lo cho con cái được đến trường.
Mình cũng rất là cảm ơn.
Được sự lãnh đạo chỉ đạo của.
Ban Thường vụ Đảng ủy.
Cán bộ để mà hướng dẫn.
Cho bà con để mà làm.
Cao su rồi hướng dẫn.
Bà con để mà phát triển kinh tế.
Một năm là xóa được.
Đến 30%.
Cái hộ thoát nghèo.
Đã có biết bao đổi thay.
Ở Thượng Trạch, kể từ ngày bà con.
Đón Trung tá Lân về cắm bản.
Từ xã nghèo heo hút.
Nơi biên giới, Thượng Trạch giờ có.
Hai bản đạt chuẩn văn hóa cấp huyện.
Có đường bê tông to đẹp.
Có trường học, trạm y tế.
Đó là điều diệu kỳ.
Mà lần đầu tiên người dân ở đây.
Được mắt thấy, tai nghe.
Và trải nghiệm.
Ở đó có phần đóng góp không nhỏ.
Bởi tài năng và tấm lòng của người lính can trường.
Đến từ đồn biên phòng.
Cồn Roàng.
Điều quan trọng là đằng đẵng suốt hơn.
Chục năm qua, tâm huyết của Trung tá Lân.
Đã trở thành nguồn cảm hứng.
Để đồng bào Paco Vân Kiều nơi đây.
Thêm tin yêu.
Thêm gắn bó với chính mảnh đất quê hương mình.
Vì nhân dân nên.
Tôi phải vượt qua tất cả.
Để cùng đến với bà con đồng bào.
Để đưa được tấm cơm manh áo.
Để đưa được ánh sáng về văn hóa xã hội.
Đưa được cái an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội để bảo vệ cái vùng biên.
Cương của xã, của tỉnh nhà.
Của xã nhà, của đất nước được bền vững.
Càng ngày càng thấy.
Cái bà con nhân dân ngày càng đổi mới.
Xã nhà ngày càng vươn lên.
Các tiếng bi bô của các em học sinh.
Đến trường ngày càng đông.
Học càng giỏi là đó là động lực.
Để đưa tôi bám địa bàn.